Ngày hôm nay, trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã mời tài xế xe khách lấn làn chặn đầu xe khác trên quốc lộ 14 lên làm việc, đồng thời lập biên bản xử lý về hành vi vượt xe trong trường hợp không được vượt.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 16 tháng 3, tài xế Võ Xuân Hoàng điều khiển xe khách lấn làn để vượt lên, bất chấp ở chiều ngược lại có xe đang lưu thông.
Theo hình ảnh camera hành chính ghi lại, dù đang lấn làn và đối đầu với một xe bán tải, nhưng xe khách không nhường đường, do đó xe bán tải buộc phải né vào sát lề đường để đi qua.
Sau đó một xe khác đi tới chặn đầu buộc xe khách phải đi đúng làn đường thì lúc này tài xế mới chịu nhường đường.
Đoạn clip đã khiến cho người xem vô cùng bức xúc với tài xế bởi không chỉ cản trở giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Tại buổi làm việc, tài xế Võ Xuân Hoàng đã cung cấp đầy đủ các giấy tờ có liên quan, đồng thời thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi vi phạm của tài xế.